Vào tối ngày 6 tháng 3, Bộ Y tế công bố thông tin Hà Nội có một ca nhiễm dịch COVID-19.
Cũng là ca nhiễm thứ 17 trên toàn quốc.
Thế nhưng trước đó thì những thông tin sai sự thật, bịa đặt đã được lan truyền rất nhanh và liên tục.
Gây hoang mang dư luận, đưa ra những thông tin sai, bất kể nhằm mục đích gì.
Nhất là về tình hình dịch bệnh, là hành vi vi phạm luật an ninh mạng, sẽ bị xử lý nghiêm minh.
Người dân cần phải hết sức tỉnh táo trong việc chọn lọc thông tin để tiếp nhận.
Tin đồn bệnh nhân Nguyễn Hồng Nhung đã dự khai trương tại một cửa hàng ở Hà Nội đã khiến cho nhiều người lo lắng.
Thực tế, cô gái này đã được đưa đi cách ly ngay khi đi khám tại Bệnh viện Hồng Ngọc vào lúc 14 giờ 17 phút ngày 5 tháng 3.
Trong khi sự kiện khai trương diễn ra vào tối ngày 5 tháng 3.
Thông tin bệnh nhân Nhung đi mua sắm tại tòa nhà T18 Times City lan truyền.
Thực tế, tòa nhà này là nơi ở của bác sĩ đang làm việc tại bệnh viện Hồng Ngọc, đã trực tiếp khám cho cô.
Nguyễn Hồng Nhung đã đi đến một quán bar tại Hà Nội.
Để giải trí khi về Việt Nam cũng là một tin đồn sai.
Thực tế, Nhung ý thức được mình có thể nhiễm bệnh và tự cách ly tại nhà ngay khi về Việt Nam.
Cho đến khi được đưa đi cách ly tập trung.
Có quá nhiều tin đồn được tung ra khiến không ít người hoang mang, lo lắng.
Đây là hành vi đáng lên án, vi phạm nghiêm trọng luật an ninh mạng, nhất là nội dung về tình hình dịch bệnh.
Từ khi dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19 bùng phát.
Cơ quan chức năng đã xử lý không ít những đối tượng vi phạm.
Số tiền phạt cũng không hề nhỏ.
Tuy nhiên, dường như vẫn chưa đủ mức để răn đe. Các đối tượng này thì nắm những thông tin đó ở những cái kênh không chính thống, không chính xác và muốn tự đưa thông tin lên để mà thu hút nhiều người xem, nhiều người theo dõi nhằm.
Cái mục đích cá nhân của mình. Thì trong những trường hợp này thì khi mà chúng tôi xác minh làm rõ cái việc đưa cái thông tin không chính xác như vậy thì chúng tôi sẽ có những cái biện pháp xử lý theo đúng cái quy định của pháp luật. Thì Bộ luật Hình sự 2015 chúng ta cũng có những cái quy định cụ thể là điều 288 của Bộ luật Hình sự.
Trong đó thì có cái quy định về việc là thứ nhất là tội cung cấp.
Cũng như là lan truyền cái thông tin trên mạng viễn thông.
Với những cái hình thức mà cố tình cung cấp cái thông tin giả mạo, thông tin sai sự thật.
Để với mục đích là vụ lợi.
Kiếm lợi hoặc là nhằm gây ảnh hưởng đến quyền lợi của người khác thì có thể bị phạt tù giam từ hình thức từ là 6 tháng đến 3 năm tù.
Hơn bao giờ hết, người dân cần hết sức tỉnh táo, chọn lọc thông tin chính thống để tiếp nhận.
Không hoang mang, cũng không chia sẻ những tin tức chưa được kiểm chứng.
Tránh làm ảnh hưởng đến dư luận xã hội, đồng lòng cùng chính quyền và cơ quan chức năng trong việc phòng chống dịch.